Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Đổi mới phương pháp hoạt động phù hợp với thực tiễn công tác trong tình hình mới.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh toàn diện cả về con người, tổ chức và cơ sở vật chất phương tiện.
Đây là nhấn mạnh của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại chương trình nghệ thuật tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu.
Được diễn ra vào tối ngày hôm qua, mùng 5 tháng 6 tại Hà Nội.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Và các gương điển hình tiên tiến công an xã tiêu biểu trong toàn quốc.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo và triển khai thực hiện nghiêm túc.
Tổ chức hoạt động theo 4 cấp theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trong đó đã bố trí trên 48.500 công an chính quy tại 8.873 xã thị trấn, đạt tỷ lệ 100.
Qua đó đã góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các vụ việc phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở.
Đã được lực lượng công an xã kịp thời giải quyết, không để nảy sinh phức tạp.
Từ thực tiễn công tác đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều tập thể.
Cá nhân công an xã là điển hình tiên tiến với những chiến công, việc làm bình dị mà cao quý.
Biến những khó khăn thử thách thành động lực, các điển hình tiên tiến công an xã chính quy.
Đã có nhiều cách làm hay, giải pháp, việc làm, hành động ý nghĩa.
Bởi vượt lên trên tất cả là tinh thần trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân.
Để mỗi cán bộ công an chính quy về xã thực sự trở thành chỗ dựa của nhân dân.
Thực sự sống trong lòng dân.
Ba gương điển hình tiên tiến được tôn vinh là những bông hoa tươi thắm nhất.
Phác họa tiêu biểu cho hơn 48.
Cán bộ chiến sĩ công an xã đang ngày đêm vượt gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Qua đó động viên khích lệ và tiếp thêm sức mạnh để lực lượng công an xã.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng phấn đấu, thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương.
Và đánh giá cao tinh thần tận tụy vì công việc, hy sinh hạnh phúc cá nhân, gia đình.
Luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ của lực lượng công an xã.
Với những đóng góp tiêu biểu xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, lực lượng công an xã đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Đề ra các giải pháp cụ thể với mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời giải quyết kịp thời những mâu thuẫn khó khăn.
Những nguy cơ nảy sinh tội phạm từ đầu ngay từ cơ sở.
Tăng cường cải cách hành chính, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân. Tôi đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh, toàn diện cả về con người, về tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện, gắn việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy với lựa chọn xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực hiện tốt công tác chính trị.
Tư tưởng, quan tâm bảo đảm chế độ, chính sách, kịp thời khen thưởng, biểu dương, động viên.
Đối với đội ngũ cán bộ công an xã.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ công an xã.
Thị trấn gần gũi với nhân dân, thực sự phục vụ nhân dân.
Nêu gương sáng trước dân, không được quan liêu xa dân.
Và càng không được cửa quyền hách dịch với dân.
Trước những yêu cầu mới về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và công an xã nói riêng cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Coi trọng công tác xây dựng Đảng, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ.
Những phát biểu chỉ đạo, động viên của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đối với lực lượng công an xã.
Là niềm vinh dự tự hào chung đối với lực lượng công an nhân dân.
Những ghi nhận đánh giá kết quả đạt được.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong thời gian qua.
Là minh chứng cụ thể về kết quả lãnh đạo đúng đắn.
Chiến lược của Đảng, Nhà nước.
Sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ công an xã.
Và sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Nhất là tại địa bàn cơ sở hết sức nặng nề, khó khăn.
Lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước.
Và cá nhân đồng chí Chủ tịch nước.
Sẽ quán triệt nghiêm túc và triển khai.
Thực hiện có hiệu quả những ý kiến chỉ đạo của đồng chí.
Khắc phục bằng được những hạn chế thiếu sót.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Quyết tâm xây dựng lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và công an xã nói riêng.
Trong sạch vững mạnh, trung thành với Đảng, Nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động phong trào thi đua.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Ra sức lập công vì an ninh Tổ quốc.
Vì hạnh phúc nhân dân.
Thiết thực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
1 tháng 3 năm 2023.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua.
Một tháng 6 năm 1948.
mười một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Sau khi nghe chính phủ trình về chủ trương đầu tư.
Các dự án xây dựng công trình đường bộ.
Cao tốc Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng.
Giai đoạn 1 Khánh Hòa, Buôn Ma Thuột.
Giai đoạn 1 Biên Hòa Vũng Tàu.
Giai đoạn 1 và hai đường vành đai 4.
Vùng thủ đô Hà Nội và vành đai ba.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đại biểu Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ.
Tại phiên thảo luận.
Các ý kiến đều đồng tình với chủ trương đầu tư xây dựng các dự án này.
Khẳng định giao thông là mạch máu của nền kinh tế.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị.
Cần tập trung nguồn lực.
Bảo đảm triển khai các dự án đúng tiến độ.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị.
Với nguồn vốn đầu tư cho xây dựng các công trình đường bộ cao tốc.
Chính phủ cần có phương án cụ thể hơn.
Bởi theo đề xuất của chính phủ.
Sẽ sử dụng nguồn vốn từ kế hoạch đầu tư công trung hạn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Nguồn vốn từ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo nghị quyết số 43 của Chính phủ.
Ngay cả đối với cái nguồn vốn từ cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Là nghị quyết 43 của Chính phủ.
Thì hiện nay chúng ta cũng chưa xây dựng được các dự án.
Để mà phân bổ cái nguồn vốn cho của cái chương trình phục hồi.
Như vậy thì cũng chưa có đủ cơ sở để xem xét.
Phân bổ cái nguồn vốn của cái chương trình.
Của cái nghị quyết 43 cho các dự án.
Vậy thì chúng ta tính toán trên cơ sở những nguồn vốn đấy.
Thì liệu có chắc chắn hay không?
Hay là chúng ta phải có những cái biện pháp.
Những cái gì đó nó cụ thể hơn.
Để tránh cái việc mà chúng ta cần đến vốn.
Thì chúng ta lại thiếu hay là ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Có thể thấy số vốn cần nhà nước bố trí.
Phân bổ và giải ngân trong giai đoạn từ nay đến năm 20.
Là rất lớn.
Do vậy là đề nghị.
Thứ nhất, để không gây áp lực lớn đến cân đối vốn.
Cần nghiên cứu kỹ lưỡng.
Có thứ tự ưu tiên.
Triển khai các dự án.
Trong đó nên ưu tiên lựa chọn các dự án thực sự cần thiết cấp bách.
Có sức lan tỏa.
Kết nối giao thông liên tỉnh, liên vùng.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội lớn.
Đem lại hiệu quả về kinh tế.
Khả năng thu hồi vốn tốt.
Đồng thời thuận lợi trong triển khai.
Để bảo đảm tính khả thi, đúng tiến độ đề ra.
Tránh lãng phí nguồn lực của nhà nước.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị.
Chính phủ cần rà soát, giải.
Trình.
Và bổ sung cụ thể hơn các phương án.
Để huy động, phân bổ và bố trí nguồn vốn đầu tư.
Cho từng dự án, từng giai đoạn.
Và các dự án thành phần.
Đặc biệt là có các giải pháp căn cơ.
Trong giải ngân vốn, giải phóng mặt bằng.
Sáng nay ngày 6 tháng 6.
Bộ Công an tổ chức phiên họp nghiên cứu.
Đóng góp những ý kiến nhằm xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại phiên họp.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Cùng dự có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện các cục chức năng, các chuyên gia, nhà khoa học.
Lãnh đạo quản lý, am hiểu sâu sắc.
Về lý luận thực tiễn của Bộ Công an.
Khẳng định tính chất quan trọng của nội dung cuộc họp.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu tham dự.
Cần tập trung phát biểu tham gia ý kiến.
Về những vấn đề cốt lõi có liên quan đến.
Tổ chức hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Và các vấn đề khác của bộ máy nhà nước.
Đưa ra các lập luận xác đáng thuyết phục.
Để báo cáo Bộ Chính trị.
Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Chú đáo tích cực của các cục chức năng của Bộ Công an.
Đặc biệt là tinh thần trách nhiệm của các đại biểu.
Nhà khoa học, chuyên gia, các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo bộ đã chuẩn bị chu đáo.
Dành thời gian nghiên cứu thảo luận.
Trao đổi rất sâu, thẳng thắn, trách nhiệm.
Những nội dung có liên quan.
Trân trọng cảm ơn các nhà khoa học, chuyên gia, đại biểu.
Tham dự buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Cần tiếp tục dành thời gian tập trung làm rõ hơn.
Những nội dung quan trọng trong công tác xây dựng.
Và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Những cơ chế bảo vệ, xây dựng, phục vụ.
Cho đất nước phát triển.
Phát huy được quyền làm chủ của nhân dân.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc, xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ chủ quyền, bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với sự tham gia đóng góp ý kiến.
Của các nhà khoa học, quản lý, chuyên gia.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các bộ phận chức năng.
Tiếp tục rà soát, nghiên cứu những vấn đề có liên quan.
Báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an xem xét cho ý kiến.
Tại tỉnh Bắc Ninh vào sáng ngày hôm nay.
Bảng thi số 3 hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã được khai mạc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dự và phát biểu tại lễ khai mạc.
Phát biểu tại buổi lễ.
Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc tăng cường và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Điều lệnh quân sự võ thuật trong công an nhân dân.
Là nhiệm vụ quan trọng.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để tổ chức thành công hội nghị.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Ban tổ chức, ban giám khảo.
Và cán bộ chiến sĩ dự hội thi.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chỉ đạo của Bộ Công an.
Nâng cao nhận thức cho lãnh đạo chỉ huy.
Và cán bộ chiến sĩ.
Nhận thức rõ tầm quan trọng của công tác.
Điều lệnh quân sự, võ thuật trong công tác xây dựng lực lượng.
Thực hiện nghiêm yêu cầu.
Nội dung, bảo đảm các điều kiện.
Về thao trường bãi tập, trang thiết bị, vũ khí.
An toàn trong thi đấu.
Chấm thi khách quan, công tâm.
Ngay sau lễ khai mạc.
Các đội tuyển đã bước vào tranh tài.
Ở các nội dung tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Kỹ thuật, chiến thuật.
Các bài võ tổng hợp công an nhân dân.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Và quyết tâm cao.
Nhằm tổng kết công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Giai đoạn lâm thời.
Đồng thời đề ra phương hướng công tác đoàn và phong trào thanh niên.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Và ngày hôm nay.
Ngày 6 tháng 6, Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên.
Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Lần thứ hai.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Đã được diễn ra.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà.
Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Dự và chỉ đạo tại đại hội.
Trong nhiệm kỳ 2019-2022 vừa qua.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Của Cục Truyền thông đã có bước phát triển mới.
Theo đúng định hướng của Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Bộ Công an.
Cụ thể, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã triển khai hiệu quả nhiều hoạt động phong trào.
Như phong trào thanh niên công an nhân dân.
Xung kích, tình nguyện, lập công vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào thanh niên tình nguyện.
Phong trào tuổi trẻ sáng tạo.
Những kết quả và thành tích mà đoàn viên.
Đoàn thanh niên đạt được đã góp phần không nhỏ.
Vào thành tích của Cục Truyền thông trong những năm qua.
Đại hội lần này đã bầu ra.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
lần thứ hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết đại hội đã đề ra với khẩu hiệu.
Tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Bản lĩnh, tiên phong, sáng tạo.
Xung kích trên mặt trận thông tin, văn hóa, tư tưởng.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chỉ đạo tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong nhiệm kỳ mới.
Cần tiếp tục triển khai đa dạng.
Hiệu quả các phong trào cách mạng của tuổi trẻ.
Các phong trào thi đua của đoàn từ cơ sở.
Phát huy mạnh mẽ tài năng, trí tuệ.
Sức trẻ, sức sáng tạo.
Tinh thần sung kích, tình nguyện của đoàn viên.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tạo môi trường, cơ hội cho đoàn viên.
Rèn luyện và phát triển.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn vững mạnh.
Về chính trị tư tưởng, tổ chức và hành động.
Phát huy hơn nữa vai trò, trách nhiệm của đoàn.
Trong việc tham gia xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng đáp ứng tốt nhiệm vụ được giao.
thưa quý vị và các bạn

Trước đây thì người dân muốn đăng ký.
Thực hiện thủ tục hành chính phải đến trực tiếp.
Cơ quan đơn vị nhận phiếu theo thứ tự.
Chờ tiếp nhận hồ sơ.
Thì nay tại bất kỳ đâu có kết nối internet.
Vào bất kỳ thời điểm nào.
Người dân dễ dàng đăng ký giải quyết thủ tục hành chính.
Qua phương thức dịch vụ công.
Tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại.
Chi phí phát sinh giấy tờ.
Và tránh được những phiền hà là những gì.
Người dân doanh nghiệp đang được thụ hưởng.
Khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Ở mức độ 3, mức độ 4.
Với tinh thần gương mẫu đi đầu.
Hiện Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ.
Đang đẩy mạnh tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ người dân, nâng cấp các dịch vụ công.
Lên mức độ 3, mức độ 4.
Đây cũng là một trong những nền tảng quan trọng.
Góp phần bảo đảm việc triển khai thực hiện.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Còn gọi là đề án số 06.
Phát huy trong thực tiễn, hiệu quả nhiều mặt.
Chỉ với khoảng 15 phút thao tác trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công.
Anh Vinh đã hoàn thành thủ tục xác nhận thông tin.
Về cư trú thay cho sổ hộ khẩu.
Điều này hoàn toàn khác so với trước đây.
Anh Vinh phải ra trực tiếp công an xã.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an này.
Về những cái phần mà đăng ký cư trú, lưu trú đồ á.
Rất là tiện lợi cho người dân.
Để tránh khỏi đi tới cơ quan nhà nước nhiều lần.
Hướng dẫn cho công dân.
Trong cái việc là tạo cái tài khoản.
Cũng như là.
Hướng dẫn về cái.
Thủ tục hành chính.
Trong cái dịch vụ công.
Để làm sao người dân.
Tiếp cận là nhanh, dễ hiểu.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Các thủ tục hành chính liên quan đến.
Đăng ký quản lý cư trú.
Như thường trú.
Tạm trú.
Xác nhận căn cước công dân.
Đều đã được cập nhật lên mức độ 4.
Tức là người dân nộp thủ tục.
Và nhận kết quả ngay tại nhà.
Các thao tác trực tuyến.
Cũng được thực hiện thuận lợi.
Với giao diện dễ nhìn.
Cùng những bước hướng dẫn chi tiết.
Cũng dễ thực hiện.
Mà với những cái trình độ máy tính bình thường.
Cuốn thực hiện được.
Và có sự trợ giúp.
Giúp đỡ của cán bộ chuyên môn.
Thì cái việc thực hiện nó đơn giản.
Để có được quy trình đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính dịch vụ công.
Ở mức độ 3, mức độ 4 như hiện nay.
Được xuất phát từ nền tảng cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành kết nối chia sẻ.
Dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, giờ đây người dân không cần phải đi công chứng.
Việc xác thực đối sánh thông tin.
Đã được thực hiện trên cổng dịch vụ công.
Việc thực hiện thủ tục hành chính.
Quốc lộ 3, quốc 4 này.
Thì nó sẽ giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ là thực hiện quản lý chặt chẽ.
Công khai, minh bạch.
Từ trung ương đến địa phương.
Và đồng thời.
Các kết quả thực hiện thủ tục hành chính này.
Cũng là một cái căn cứ để.
Các cơ quan quản lý nhà nước khác.
Sử dụng để thực hiện.
Trong quá trình thực hiện giải quyết.
Các thủ tục hành chính có liên quan.
Trong lĩnh vực giao thông.
Giờ đây việc đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Đăng ký sang tên, đổi lại.
Cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe.
Biển số xe cũng đã được thực hiện.
Trên cổng dịch vụ công.
Chỉ cần kê khai mẫu, nhận mã hồ sơ.
Qua tin nhắn điện thoại hoặc địa chỉ thư điện tử.
Là có thể hoàn thành thủ tục đăng ký xe.
Và đặc biệt trên cổng dịch vụ công.
Việc triển khai nộp tiền xử phạt.
Vi phạm hành chính cũng đã được thực hiện.
Điều này tạo thuận lợi rất lớn.
Cho cá nhân tổ chức.
Thậm chí giấy tờ bị tạm giữ.
Cũng sẽ được thực hiện qua dịch vụ bưu chính công ích.
Có ba lĩnh vực.
Và có 30 cái dịch vụ công.
Cho người dân thể hiện trên ba nhóm.
Một là đăng ký xe.
Hai là xử lý vi phạm.
Ba là cấp các cái tín hiệu ưu tiên.
Thì đều có cái.
Nội dung để người dân khai báo.
Và tất cả thông tin đó.
Được truyền đến cái lực lượng.
Mà làm trực tiếp.
Như phòng cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát giao thông.
Công an cấp quận, cấp xã.
Và cấp xã thì để đầy đủ.
Các cái thông tin đó.
Và khi kê khai rồi thì.
Người dân chỉ đưa cái mã số mà tôi đã kê khai.
Toàn bộ các thông tin đã được có sẵn.
Và được in ra và.
Người dân có thể làm một cách nhanh nhất.
Hiện trên cổng dịch vụ công.
Bộ Công an đã tích hợp 304 thủ tục hành chính.
Trong đó 187 dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4.
Thống kê từ ngày 25 tháng 12.
2021 đến nay.
Gần 300.000 hồ sơ.
Được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công.
Với tỷ lệ giải quyết đúng hạn.
Đối với 25 dịch vụ công thiết yếu.
Liên quan đến người dân.
Theo đề án 06 đang được Bộ Công an.
Và các bộ ngành triển khai.
Bộ Công an đi đầu hoàn thành cơ bản.
Dịch vụ công trực tuyến.
đồng thời mở ra các thông tin
mở rộng thực hiện đối với hai trăm hai mươi bốn
Nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Phân cấp đến tận cấp xã.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Riêng việc thực hiện các dịch vụ công.
Trực tuyến mức độ 3.
Mức độ 4 theo lộ trình đề án.
Đã mang lại những hiệu quả rất lớn.
Điển hình như việc đăng ký.
Thi trực tuyến.
Cấp hộ chiếu trực tuyến.
Đăng ký ô tô, xe máy.
Tại cấp huyện, cấp xã.
Có thể nói là những kết quả nêu trên.
Không những đã góp phần nâng cao.
Hiệu quả thực hiện các mặt công tác công an.
Mà còn đóng góp rất tích cực.
Cho phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển đổi số quốc gia.
Xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số.
Kinh tế số và xã hội số.
Hiện Bộ Công an cũng đã xây dựng.
Lộ trình cụ thể nâng cấp hệ thống.
Phần mềm ở các nhóm lĩnh vực.
Do Bộ Công an quản lý.
Tiến tới bảo đảm xác thực ký số điện tử.
và giám sát.
Việc ứng dụng dịch vụ công trực tuyến được xem là.
Khâu quan trọng then chốt trong tiến trình cải cách hành chính.
Và triển khai chính phủ điện tử.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Cũng sẽ giúp người dân.
Có thể theo dõi giám sát được tình trạng.
Thời hạn giải quyết hồ sơ.
Điều này góp phần tăng tính công khai, minh bạch.